Tại Hà Tĩnh, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến tặng quà động viên các gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại huyện Hương Khê và thị xã Kỳ Anh.
Đến thăm hỏi động viên các hộ kinh doanh bị thiệt hại do cháy chợ Sơn vào ngày 17 tháng 9 vừa qua ở huyện miền núi Hương Khê.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ ân cần hỏi thăm, động viên bà con khắc phục khó khăn, sớm ổn định sản xuất kinh doanh. Phó Thủ tướng Chính.
đến thăm hỏi động viên các hộ kinh doanh bị thiệt hại do cháy trợ sân vào ngày mười bảy tháng chín vừa qua ở huyện miền núi hương khê